Xin kính chào quý vị và các bạn.
Khoảng chiều tối nay, mây đối lưu hoạt động mạnh trở lại sẽ khiến cho mưa rông tại Bắc Bộ gia tăng.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và kéo dài trong những ngày tiếp theo.
Người dân cần đề phòng với khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Cũng như là nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất nguy hiểm.
Do mưa nhiều nên nhiệt độ trong ngày hôm nay và ngày mai giảm nhẹ, dao động là từ 23 đến 33 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, trong 3 ngày tới, hầu khắp các nơi thuộc khu vực phổ biến là ít mưa.
Ban ngày thì có nắng nhiều, có chăng về chiều tối thì có mưa rông xuất hiện ở một vài nơi.
Trong đó dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên thì sẽ có nắng nóng diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn.
Do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với gió phơn thổi mạnh.
Nên người dân ở khu vực Trung Bộ cần đề cao cảnh giác với nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn.
Ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao cháy rừng ở khu vực Trung Trung Bộ.
Vào đến phía Nam, ở khu vực Nam Trung Bộ, với các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận.
Mức độ nắng thì giảm hơn nên nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động là từ 32 đến 35 độ.
Xa hơn ở phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Có cường độ yếu đến trung bình nên vẫn có mưa rông vào lúc chiều tối.
Nhưng cường độ thì không mạnh bằng thời đoạn trước.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với tố lốc cũng như gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.
Nền nhiệt tại Tây Nguyên dao động là từ 21 đến 33 độ, còn ở Nam Bộ là từ 24 đến 34 độ.
Đến với Biển Đông, tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa phổ biến là có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió Tây Nam đến Nam mạnh cấp 4, cấp
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo đều không vượt quá ngưỡng là 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to.
Gió nhẹ. Trong cơn dông cần đề phòng có lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ là từ 25 đến 33 độ.